Cách bờ biển khoảng 400 mét, di tích danh thắng cấp quốc gia Hòn Yến ở xã An Hòa, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Đang là điểm đến hấp dẫn, lý tưởng của du khách trong và ngoài nước bởi những dạng san hô nhiều màu sắc kỳ thú.
Thế nhưng những dạng san hô này đang bị dẫm đạp xâm hại bởi con người và có nguy cơ biến mất.
Di tích danh thắng quốc gia quần thể Hòn Yến được công nhận từ tháng 4 năm 2000.
Có diện tích hơn 1,90 hectare, độ cao 70 mét, bao quanh là những vách đá dựng đứng.
Hòn Yến được cấu tạo bởi các khối đá ba gian hình trụ, hình lục giác kề nhau theo hướng nhỏ dần, tạo nên hình chóp nhọn.
Đặc biệt khi thủy triều xuống thấp, xung quanh hòn Yến nổi lên những rạn san hô đa sắc màu.
Khi thủy triều lên, du khách chỉ cần mặc áo phao bơi trên mặt nước biển xanh biếc.
Ngắm nhìn các loài sinh vật biển lượn lờ qua những rạn san hô.
Thế nhưng do lượng khách đến với Hòn Yến ngày một đông nên nơi đây đang bị quá tải.
Nhiều người còn dẫm đạp lên những rạn san hô làm nó bị chết hoặc biến dạng ở nhiều vị trí.
Thực trạng này đã đến mức báo động bởi nếu không có biện pháp bảo vệ, những dạng san hô sẽ không còn.
Lượng khách đến cái hội khá đông và nguy cơ nếu chúng ta không có cái bảo tồn tốt thì cái rạn san hô đó sẽ có thể bị phá vỡ và như thế là hủy hoại rất là nhanh.
nhiều du khách khi đến hòn yến đều nhận được những dạng san hô đa sắc màu
Hòn Yến đều chụp cho mình những bức ảnh đẹp về rạn san hô.
Nổi bật nhất là ngày 16 tháng 1 năm 2019, tạp chí du lịch danh tiếng của Mỹ National Geographic lựa chọn bức ảnh chụp con sao biển màu xanh dương nằm nghỉ trên rạn san hô.
Xen giữa những bãi đá ngay sát bờ biển ở Hòn Yến của tác giả Nguyễn Ngọc Thiện làm bức ảnh của ngày Photo of the Day, càng làm tăng thêm giá trị tuyệt tác của vùng biển hoang sơ này.
Trong cái kế hoạch thì chúng tôi cũng tiếp tục đề nghị Ủy ban tỉnh cũng như.
Phối hợp một số ngành chức năng cũng như Ủy ban nhân dân huyện Tuy An tăng cường công tác quản lý ở cái rạn san hô này.
Làm sao mà bảo vệ được không cho du khách giẫm đạp lên rạn san hô Hòn Yến.
Và đồng thời cũng đang nghiên cứu là kêu gọi một số cái đối tác ở nước ngoài.
Một số cái tổ chức có thể người ta giúp hỗ trợ cho mình về việc bảo tồn cái rạn san hô Hòn Yến để phát triển theo cái hướng bền vững nhất.
Để danh thắng Hòn Yến ngày càng trở thành điểm đến thu hút du khách trong và ngoài nước.
Cùng với việc bảo vệ nghiêm ngặt các dạng san hô, chính quyền địa phương cần tăng cường thu gom rác thải.
Đầu tư hạ tầng giao thông, xây dựng thêm các công trình vệ sinh công cộng và dịch vụ du lịch.